Hưởng ứng tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới năm 2000.
Chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em gái Việt Nam.
Sự kiện Bữa sáng ri băng trắng lần thứ 5 với chủ đề Tọa đàm với nam giới.
Vai trò của doanh nghiệp trong bình đẳng giới và an toàn cho phụ nữ đã được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình thu hút sự tham gia của đông đảo các đại biểu trong và ngoài nước.
Tại sự kiện, các đại biểu nhấn mạnh sự an toàn, tôn trọng và bình đẳng là quyền cơ bản của con người.
Trong đó có phụ nữ Việt Nam.
Nam giới, đặc biệt là các doanh nghiệp, đóng vai trò quan trọng trong việc xóa bỏ vòng tròn bạo lực.
Tạo cơ hội bình đẳng, an toàn và tôn trọng phụ nữ.
Đặc biệt, thực hiện tốt bình đẳng giới sẽ giúp doanh nghiệp, tổ chức có cơ hội phát triển nguồn nhân lực tốt hơn.
Xây dựng uy tín và hình ảnh của tổ chức, góp phần tăng trưởng kinh tế.
Điểm nhấn của sự kiện năm nay là hoạt động Forum Theatre.
Một hình thức kịch nghệ thuật đóng vai vừa mang tính giải trí, vừa mang tính giáo dục.
Chiến dịch Ruy băng trắng là phong trào toàn cầu với sự tham gia tiên phong của nam giới và trẻ em trai.
Nhằm ngăn chặn bạo lực với phụ nữ và trẻ em gái, tập trung các hoạt động vào 16 ngày hành động xóa bỏ bạo lực với phụ nữ.